Một chùm ma túy có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm luôn mang theo vũ khí trong người.
Và sẵn sàng nổ súng chống trả lực lượng chức năng vừa bị công an huyện Vân Hồ chủ trì.
Phối hợp với công an tỉnh Sơn La bắt giữ thành công, thu giữ số lượng vũ khí lớn.
Đối tượng bị bắt giữ là Hờ An Nủ, có tên gọi khác là Hờ An Nụ, sinh năm 1972.
Trú tại bản Pa Kha, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, thu giữ tại chỗ hai khẩu súng ngắn.
Hai hộp tiếp đạn và 53 viên đạn. Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng.
Lực lượng chức năng phát hiện thu giữ thêm một khẩu súng AK, hai khẩu súng dài tự chế.
Hai hộp tiếp đạn cùng với 139 viên đạn và một số vật chứng khác có liên quan.
Đối tượng Hờ An Nủ là đối tượng có hai quyết định truy nã về tội danh mua bán trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.